Sáng qua, thành phố Hà Nội phối hợp cùng với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tổ chức hội nghị gặp mặt đối thoại với doanh nghiệp năm 2000.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội tham dự và phát biểu tại hội nghị.
hai mươi hai chín trăm linh là số doanh nghiệp thành lập mới trên địa bàn thành phố hà nội trong năm hai nghìn mười sáu
Đây là lần đầu tiên tổng số doanh nghiệp trên địa bàn vượt qua con số 200.
Các doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội đã góp phần quan trọng trong việc tạo việc làm cho người lao động, giảm tỷ lệ thất nghiệp, nâng cao đời sống nhân dân, đóng góp cho tăng trưởng kinh tế của thủ đô cao nhất trong 6 năm qua.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết, thời gian qua, các doanh nghiệp vẫn còn gặp nhiều khó khăn trong việc tiếp cận vốn, đất đai, thị trường tiêu thụ, ứng dụng khoa học công nghệ.
Mức tăng trưởng vừa qua của thủ đô Hà Nội vẫn chủ yếu dựa vào chiều rộng, chưa có chiều sâu.
Trong 11 tháng năm 2016, vẫn còn trên 13.000 doanh nghiệp tạm ngừng, nghỉ hoạt động. Đây cũng là những vướng mắc được nhiều doanh nghiệp tham dự hội nghị mong muốn thành phố Hà Nội sớm giải quyết.

Tới đây, thành phố sẽ tập trung tháo gỡ các vướng mắc, khó khăn để các doanh nghiệp có thể nâng cao năng lực cạnh tranh.
Trong cái hội nghị hôm nay cũng còn rất nhiều những cái ý kiến mà của các doanh nghiệp đã nêu. Tôi sẽ chỉ đạo sát sao các sở ban ngành sẽ trả lời cho các doanh nghiệp trong cái thời gian ngắn nhất.
Và có nhiều doanh nghiệp trong thời gian tới mà mong muốn gặp thì tôi sẵn sàng bố trí thời gian để tôi trả lời, giải đáp thắc mắc và trực tiếp sẽ giải quyết các cái thủ tục đó làm sao mà cho thỏa đáng cho các yêu cầu của doanh nghiệp trong thời gian nhanh nhất và hiệu quả nhất.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, thành phố Hà Nội sẽ thành lập tổ công tác đặc biệt với thành phần gồm các đại diện lãnh đạo các sở, chuyên viên các sở và chuyên viên của Ủy ban Nhân dân thành phố để tiếp nhận hồ sơ của các doanh nghiệp tại bộ phận một cửa ở Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ, tập thể Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ họp giải quyết yêu cầu của các doanh nghiệp.
Thời gian giải quyết thủ tục cho các doanh nghiệp dự kiến trong vòng một tuần.
Kể từ khi tiếp nhận hồ sơ.